Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng vào sáng ngày hôm nay 7 tháng 9 tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Du.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, làm một thầy giáo dạy thể dục tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phạm Thế Giáp, chú phường An Bình, thành phố Rạch Giá về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là thầy giáo dạy thể dục Hoàng Anh Tuấn.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận Giáp và Tuấn cùng là thầy giáo dạy bộ môn thể dục.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 7 tháng 9 bị Tuấn hăm dọa nên Giáp đã mang theo dao đi làm để phòng thân.
Khi gặp Tuấn, Giáp đã dùng dao đâm nhiều lần khiến Hoàng Anh Tuấn tử vong.
Gây án xong, Giáp đã vứt hung khí gây án rồi đến công an phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá để đầu thú.